Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có mặt tại Hà Tĩnh.
Để kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả lũ lụt và công tác ứng phó với cơn bão số 7.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, đợt mưa lũ vừa qua đã làm ngập lụt hơn 30.000 hộ dân.
Ở 108 xã, phường, 774 hectare lúa mùa, hơn 2.200 hectare hoa màu, 474 hectare cây ăn quả.
Hectare nuôi trồng thủy sản, gần 2.000 tấn lương thực bị ngập lụt, hư hỏng.
Mưa lũ cũng khiến 6 người dân trên địa bàn bị thiệt mạng, nhưng thiệt hại về tài sản và cơ sở hạ tầng.
Giao thông, trường học, trạm y tế hiện chưa thể thống kê chính xác do mưa lũ chưa rút hết.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh cần tiếp tục bố trí nơi trú ẩn an toàn cho bà con.
Quản lý tốt việc đi lại của nhân dân, theo dõi sát tình hình cơn bão số 7 để tổ chức các biện pháp.
Ứng phó một cách chủ động, an toàn. Trong đó yếu tố quan trọng nhất là lương thực, thực phẩm, nước uống.
Bảo đảm sinh hoạt thiết yếu cho bà con.
Tổ chức vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng ngay sau khi nước rút để không xảy ra những dịch bệnh lây lan.